Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dự và phát biểu chỉ đạo. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang nỗ lực.
Nhất là nghị quyết Trung ương 8 khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Năm 2023 là năm bản lề đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bên cạnh thời cơ, thuận lợi rất cơ bản, cũng đặt ra nhiều nhiệm vụ mới, khó khăn, thách thức mới.
Lớn hơn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của nhà nước.
Sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các bộ ban ngành, các địa phương.
Sự ủng hộ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Với quyết tâm chính trị rất cao, nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt, đổi mới cách làm.
Theo phương châm bám sát thực tiễn, giải quyết các vấn đề thực tiễn đặt ra ngay từ cơ sở.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu công tác đã đặt ra là giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần tích cực bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích của đất nước, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh.
Để phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Những kết quả mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá và khẳng định.
Nhân dân đồng tình ủng hộ, đó là năm sau cao hơn năm trước, năm 2023 tốt hơn, cao hơn năm 2022.
Việc đánh giá đầy đủ, toàn diện, sâu sắc tình hình kết quả công tác năm 2023 sẽ là tiền đề.
Cơ sở quan trọng cho việc xác định các chủ trương, giải pháp phù hợp để tiếp tục thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ công tác công an trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình.
Nhận thức đầy đủ những thời cơ, thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tập trung thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp.
Để quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu, nhiệm vụ công tác trong năm 2024.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ tuyên án 21 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ chuyến bay giải cứu trong sáng nay.
Và trước đó, diễn biến trong 2 ngày xét xử ghi nhận các bị cáo đều thành khẩn khai báo, bày tỏ thái độ ăn năn hối lỗi.
Trừ bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa tiếp tục kêu oan.
Khi nêu quan điểm luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị hội đồng xét xử giảm án cho bị cáo Hoàng Văn Hưng.
Cựu điều tra viên Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an, từ trung thân xuống 20 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với nhóm nhận hối lộ, bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu cán bộ thuộc Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Bị đề nghị án sơ thẩm tù trung thân.
Trái lại, bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự được đề nghị giảm từ chung thân xuống 20 năm tù.
Trong khi các ông Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Đỗ Hoàng Tùng, cựu Cục Phó lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vũ Sĩ Cường, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam.
Được đề nghị giảm từ 9 tháng đến 4 năm tù.
Cấp sơ thẩm tuyên họ từ 6 đến 16 năm tù giam.
Một số bị cáo khác cũng được đại diện viện kiểm sát đề nghị giảm án.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định vừa điều tra và triệt phá.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có tính chất quy mô lớn trên cổng game vn một trăm sáu mươi tám.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2023 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, bước đầu xác định có 8 đối tượng tham gia trong đường dây.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định đã huy động toàn bộ lực lượng.
Triển khai 8 tổ công tác đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp.
Đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây là Hoàng Phú Quốc, Trịnh Đình Từ, Văn Đình Hoàng, Lê Tuấn Anh.
Dương Danh Chiến, Nguyễn Thị Linh, Đinh Khắc Huấn và Nguyễn Thành Lộc.
Kết quả khám xét đã thu giữ 13 điện thoại di động, 5 máy tính và cây máy tính.
Xe ô tô cùng vật chứng phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức game trực tuyến.
Từ tháng 2 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã quảng bá kêu gọi được khoảng hơn 3.500 tài khoản tham gia.
Số tiền giao dịch hoạt động đánh bạc một ngày khoảng từ 500 triệu đồng cho tới 600 triệu đồng.
Ước tính từ đầu năm 2023 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc trên mạng trên cổng game VN168 lên đến trên 200 tỷ đồng.
Và vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan công an điều tra, thụ lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, quá trình điều tra.
Vụ án tại Chi cục Đăng kiểm số 8 Cục Đăng kiểm Việt Nam, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Cần Thơ đã khởi tố 3 vụ án và bắt tạm giam 5 bị can là đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 8.
Về hành vi nhận hối lộ với số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam khám xét nơi ở đối với đăng kiểm viên phòng Ngô Phú Nhân nhận hối lộ trên 70 triệu đồng.
Đăng kiểm viên Lương Duy Long nhận hối lộ trên 170 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phát hiện các đăng kiểm viên của Chi cục đăng kiểm số.
8 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ có hành vi nhận tiền khi tiến hành kiểm tra.
Kiểm định phương tiện đường thủy.
Nhiều trường hợp đăng kiểm viên lợi dụng tư cách đăng kiểm viên vừa đá bóng vừa thổi còi.
Nhận làm dịch vụ chọn gói kiểm định nhanh hỏa tốc chưa đầy 24 giờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ thực hiện khám xét chỗ ở, bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Công Hưng về tội nhận hối lộ với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Vũ Văn Huyền về tội nhận hối lộ số tiền trên 230 triệu đồng.
Đoàn Bá Quỳnh nhận hối lộ trên 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng đối với Cổ Thành Hiếu, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12, qua công tác nghiệp vụ, công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng.
Cổ Thành Hiếu đang thu tiền trả lãi vay của bà Nguyễn Thị Thu Thủy.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng từ đầu năm 2023.
Số tiền cho vay giao động từ 2 triệu đến 3 triệu đồng với lãi suất là 90 một tháng.
Chỉ tính riêng từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2023, Hiếu đã cho 5 người vay.
Với tổng số tiền khoảng trên 90 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với đối tượng Bùi Trọng Thành, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra và làm rõ về hành vi giết người, giấu xác phi tang, cướp tài sản 13 năm trước.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định ngày 3 tháng 12 năm 2010, Thành ở thời điểm này.
Là 17 tuổi, qua cửa hàng nhà chị Nguyễn Thu Thanh sinh năm 1988 ở cùng thôn gọi chở một bình ga.
Về nhà với mục đích bán lấy tiền tiêu vặt. Khi chị Thanh chở ga đến và lắp đặt xong.
Thành phát hiện trên người chị Thanh có nhiều tài sản giá trị như là dây chuyền, bông tai vàng.
Nên đã nảy sinh ý định cướp. Quá trình bị Thành cướp tài sản, chị Thanh ngã đập đầu xuống đất.
Thành nhân cơ hội đó đã dùng tay bịt miệng nạn nhân cho đến khi tử vong để che giấu hành vi phạm tội.
Thành đem xe máy của chị Thanh vứt xuống cống nước cách nhà khoảng 500 mét.
Sau đó về đổ bê tông bịt lối xuống bể phốt nhằm che giấu thi thể nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Trọng Thành đã khai nhận tương tận về quá trình gây án.
Dấu xác phi tang trùng khớp với những kết quả giám định mà cơ quan điều tra xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng đều trú tại huyện Cao Lộc về các hành vi buôn bán vận chuyển.
Trái phép pháo hoa nổ.
trước đó vào tối ngày mười sáu tháng mười hai công an tỉnh lạng sơn đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ một
1 thuộc địa phận thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc thì phát hiện các đối tượng Hoàng Minh Tiến.
Và Lý Quốc Cường đang có hành vi buôn bán pháo hoa nổ, tăng vật thu giữ 24 dàn pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng 33 kg.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nông Văn Mạnh và Hoàng Văn Đông, lực lượng công an phát hiện.
Và thu giữ 4 giàn pháo, 14 băng pháo dài và hai quả pháo dạng hình trứng, tổng trọng lượng gần 20 kg.
Mạnh và Đông khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về cất giấu để bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan.
Trong đường dây này gồm ông Ngọc Quyền và Hoàng Văn Hoạt.